Ubnd quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vừa ra quyết định kết thúc cách ly toàn bộ cơ sở khám chữa bệnh.
Đối với Bệnh viện Thận Hà Nội, phường Láng Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội kể từ chiều nay ngày 24 tháng 4.
Sau khi toàn bộ những người liên quan đến bệnh nhân số 254 mắc COVID-19 đều đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Và đã hết 14 ngày cách ly theo quy định.
Trước đó ngày mười tháng 4, sau khi ghi nhận bệnh nhân 254 mắc covid mười chín ở thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh.
Thành phố Hà Nội, là người đến lọc máu tại Bệnh viện Thận Hà Nội. Bệnh viện Thận đã được phong tỏa toàn bộ.
Để phòng chống dịch covid mười chín, đến nay Bệnh viện Thận Hà Nội đã tổ chức xét nghiệm covid mười chín cho bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế và người lao động tại bệnh viện đều cho kết quả âm tính với virus sars cov hai.

Của Sở Y tế ban hành, chúng tôi cũng có giảm tải bệnh nhân bằng cách là chúng tôi cũng đã có chuyển một số các cái bệnh nhân lọc máu sang các cơ sở đơn vị bạn.
Theo quyết định này, Bệnh viện Thận Hà Nội có trách nhiệm tiếp tục thực hiện các biện pháp giám sát, phòng và chống dịch COVID-19 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.